Những ngày qua, lượng mưa phổ biến trên địa bàn tỉnh từ 100 đến 300 mm, các hồ chứa nước tại Thừa Thiên Huế đã vượt cao trình đỉnh tràn.
Hiện đang mở cửa van xả lũ, gây ngập lụt nặng vùng Hà Du, đặc biệt bờ biển Thừa Thiên Huế bị sạt lở nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của rất nhiều hộ dân.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã có công điện khẩn yêu cầu các địa phương.
Đơn vị tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, triển khai các biện pháp ứng phó với diễn biến thất thường của thiên tai.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh cùng các địa phương quản lý chặt 1.920 phương tiện neo đậu an toàn.
Không cho ra khơi khi thời tiết đang phức tạp.
Trước mắt, tỉnh triển khai các phương án bảo vệ an toàn dân cư các vùng bờ biển, bờ sông bị sạt lở.
Để bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.